Lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua kết bạn trên mạng xã hội Zalo. Đối tượng bị bắt là Phạm Quang Nhật, trú ở huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận vào khoảng tháng 1 năm 2016.
Đối tượng đã sử dụng tài khoản mạng xã hội Zalo làm quen với một phụ nữ ở huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Sau đó hai người thường xuyên nhắn tin, gọi điện tình cảm cho nhau.
Vào ngày 3 tháng 4, lợi dụng sự nhẹ dạ của nạn nhân.
Nhật đã lấy đăng ký xe và giả vờ mượn xe máy đi giải quyết việc riêng để chiếm đoạt tài sản.
Sau khi nhận được đơn trình báo của nạn nhân, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an thị xã Phúc Yên đã nhanh chóng điều tra xác minh, bắt giữ Phạm Quang Nhật, thu hồi tài sản.